Cho đi ấy được trao đến tận tay các hoàn cảnh khó khăn. Do đó, chương trình Một ngày đồng hành cùng trẻ em khuyết tật của Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên Cục.

thì đó là cái điều chúng tôi thấy là cái quý giá nhất mà các đoàn khách đứng thăm các em

tinh thần tương thân tương ái để cộng đồng không ai bị bỏ lại phía sau

Hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và ngày gia đình Việt Nam.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Qua từng năm, phong trào đoàn hội ngày càng lớn mạnh và có sự tham gia của nhiều cán bộ chiến sĩ.
Trước đó, chương trình sinh hoạt chuyên đề xây dựng hạnh phúc gia đình.
Ra quân làm sạch môi trường biển tại thành phố Đà Nẵng cũng đã được tổ chức.
Trong phần tiếp theo, để chính sách nhân văn đến tay người lao động kịp thời.
Cùng bàn luận trong nội dung này trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Từ ngày 13 tháng 6, người dân tham gia đấu giá đất phải nộp tiền đặt trước bằng 20% giá khởi điểm của tài sản đấu giá.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 4, gói 6.600 tỷ đồng hỗ trợ tiền thuê nhà trọ cho công nhân từ ngân sách nhà nước bắt đầu được triển khai.
Và dự kiến sẽ có khoảng 3,4 triệu lao động.